Toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Vào ngày 16 tháng 8, Tấu bị khởi tố điều tra. Tại phiên sơ thẩm vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tấu 14 năm tù về tội giết người. Với việc chủ động triển khai quyết liệt và đồng bộ các biện pháp công tác sau 2 tháng ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, công an các đơn vị địa phương trong tỉnh Khánh Hòa đã triển khai nhiều biện pháp góp phần kiềm chế sự.
Đấu tranh mạnh với tội phạm hoạt động tín dụng đen, nhanh chóng truy bắt, điều tra làm rõ nhiều vụ trộm cắp, cướp tài sản, mua bán trái phép pháo nổ và chất ma túy, buôn lậu, gian lận thương mại. Liên tục những đối tượng phạm tội.
Kiểm tra phát hiện 29 trường hợp kinh doanh hàng hóa không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ. Ngoài việc tập trung trấn áp hoạt động của các loại tội phạm.
Công an Khánh Hòa còn đẩy mạnh công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, an toàn phòng chống cháy nổ, kiểm tra chấn chỉnh hoạt động các cơ sở kinh doanh ngành nghề có điều kiện.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nhân dân, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, tích cực tham gia phát hiện, đấu tranh, tố giác hoạt động của các loại tội phạm, đảm bảo giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Có thể nói trong cái dịp Tết Nguyên đán vừa qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn Nha Trang được giữ vững và góp phần tích cực vào phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Từ những kết quả đạt được trong đợt cao điểm.
Thời gian tới, lực lượng công an toàn tỉnh Khánh Hòa sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp công tác, quyết liệt đấu tranh với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, góp phần mang đến sự bình yên và an toàn cho người dân.
Vào khoảng 20 h 50 phút ngày 21 tháng 2, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với công an thành phố Rạch Giá.
Tiến hành bắt quả tang ba cặp nam nữ đang bán dâm tại nhà nghỉ Liên Hương ở khu phố Nguyễn Bình.
Khiêm, phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Qua làm việc với cơ quan công an, ba gái bán dâm đều thừa nhận được Tú Bà đồng thời là chủ nhà nghỉ gọi đến để phục vụ cho khách.
Xong thì lấy của khách 500 đồng, sau đó đóng lại cho Tú bà 100 đồng tiền môi giới.
Tú bà chính là Đặng Thị Thu Thủy, trú tại phường Vĩnh Thanh Vân, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Qua lấy lời khai, Thủy thừa nhận vào khoảng đầu tháng 1 năm 2022, Thủy thuê lại nhà nghỉ Liên Hương của người khác để kinh doanh.
Và biết được khách nam thuê phòng nghỉ thường có nhu cầu tìm gái để mua vui.
Nên Thủy đã xin số điện thoại của các gái bán dâm để gọi đến phục vụ khi khách yêu cầu, sau đó thu tiền môi giới.
Thưa quý vị, vào thời điểm cuối năm 2021, đầu năm 2022, công tác phòng chống tệ nạn mại dâm ở Quảng Ngãi có những chuyển biến tích cực.
Nhiều đường dây ổ nhóm quy mô đã bị triệt xóa, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự xã hội trên địa bàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của.
Phóng viên antv.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã lập chuyên án triệt phá thành công đường dây môi giới mại dâm.
Chứa mại dâm và bán dâm do đối tượng Nguyễn Thị Xuân, 38 tuổi, tạm trú tại số nhà 101 trên 53 Nguyễn Đình Chiểu.
Thành phố Quảng Ngãi, cầm đầu chuyên cung cấp nữ bán dâm cho nhà nghỉ, khách sạn, karaoke trên địa bàn Quảng Ngãi.
Công an đã bắt giữ ba đôi nam nữ đang mua bán dâm, tạm giữ tăng vật của các đối tượng liên quan.
Gồm nhiều ô tô, mô tô.
Số tiền hàng chục triệu đồng.
Khám xét chỗ ở của Nguyễn Thị Xuân phát hiện nhiều loại ma túy và phương tiện sử dụng ma túy.
Nói chung là 300, 400, 500, bất kể là em lấy 50 nghìn.
Mấy chỗ kia thì họ trả lương là 8 triệu, 10 triệu, nhưng em nói là thôi ở chị thì chị lấy tiền bàn.
Còn bàn karaoke mà 500 thì bàn bay mà 500 em lấy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an phường Nghĩa Lộ.
Phát hiện bắt quả tăng tụ điểm chứa mại dâm tại tiệm hớt tóc Minh Tâm.
Ở hẻm 44/5 đường Trần Thế Sương, phường Nghĩa Lộ, do đối tượng Nguyễn Mỹ, 24 tuổi.
Ở thành phố Quảng Ngãi làm chủ.
Tại đây có hai đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm và một người khách đang chờ mua dâm.
Phần lớn thiếu nữ bán dâm nghỉ học sớm theo lời rụ rỗ, tham gia đường dây ổ mua bán dâm.
8, xong rồi bắt đầu là thấy không muốn học nữa.
Xong rồi cháu bỏ học, xong rồi ở nhà chán quá rồi cháu đi làm luôn ạ.
Thời gian qua, lực lượng công an Quảng Ngãi thường xuyên.
Phối hợp với các cơ quan ban ngành địa phương.
Đề ra những biện pháp giải pháp phòng ngừa ngăn chặn tình trạng lợi dụng kinh doanh.
Các dịch vụ nhà hàng, nhà nghỉ, khách sạn, karaoke, massage để tổ chức các hoạt động mại dâm.
Hoạt động hiện nay hoạt động phức tạp, quy mô sử dụng là điện thoại di động và sử dụng mạng xã hội.
Để liên lạc môi giới mại dâm cho những người tới mua dâm.
Gây khó khăn trong quá trình đấu tranh triệt phá.
Cho nên phải áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và bằng với biện pháp nghiệp vụ thì phòng cảnh sát hình sự cũng đã đấu tranh triệt phá thành công.
Thời gian tới, phòng cảnh sát hình sự công an các địa phương triển khai đồng bộ các biện pháp.
Phát hiện, đấu tranh xử lý triệt để các loại tội phạm, tệ nạn xã hội.
Nhất là tập trung mở các đợt cao điểm để đấu tranh triệt xóa.
Tăng cường quản lý các ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Dễ phát sinh tội phạm và tệ nạn mại dâm.
Điều tra xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Ngày hôm nay ngày 22 tháng 2, Công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết.
Đang điều tra vụ tai nạn giao thông xảy ra trên đường Trần Văn Dầu, phường Tân Tạo A.
làm một người tử vong.
Vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 2.
Nam tài xế lái xe tải trên đường Trần Văn Dầu hướng đường số 7 đi đường Võ Trần Trí.
Quận Bình Tân đến giao lộ Võ Trần Trí, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Tài xế cho xe tải rẽ phải thì va chạm với xe đạp điện do một người phụ nữ cầm lái.
Cú va chạm đã khiến cho người phụ nữ tử vong tại chỗ.
Vụ việc khiến giao thông qua khu vực này ủn tắc.
Được biết nạn nhân 62 tuổi quê ở Hậu Giang là công nhân ở quận Bình Tân.
Người phụ nữ này gặp nạn khi đang trên đường từ công ty về nhà trọ ở huyện Bình Chánh.
Thưa quý vị, thời gian qua lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 nhiều diễn biến phức tạp.
Hoạt động buôn lậu thiết bị y tế, thuốc kém chất lượng ngày càng gia tăng.
Và mới đây, tại khu vực cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã phát hiện hai đối tượng dùng xe ô tô chở lô hàng.
Nghi là thuốc điều trị covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng biên phòng đã phát hiện trong cốp xe ô tô này có một thùng cắt tông.
Bên trong chứa 400 hộp thuốc tân dược dạng viên, vỏ có in chữ nước ngoài.
Hai đối tượng đi trên xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Làm việc với tổ công tác, các đối tượng khai nhận đã mua gom số lượng thuốc trên.
Sau đó mang ra thị trường tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai điều tra và làm rõ.
Bộ Y tế vừa ban hành công văn về việc cách ly y tế đối với ca bệnh covid mười chín.
Và các trường hợp tiếp xúc gần F1.
Sau đó và theo đó thì Bộ Y tế quy định giảm thời gian cách ly đối với F1 xuống còn 5 ngày.
Bộ Y tế quy định với F1 đã tiêm đủ ít nhất hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Liều cuối cùng tiêm ít nhất đã qua 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 3 tháng.
Tính đến thời điểm được xác định là đối tượng F1 thì thực hiện cách ly y tế 5 ngày tại nhà.
Nơi lưu trú hoặc các khu vực đủ điều kiện cách ly khác kể từ ngày phơi nhiễm cuối cùng.
F1 này cần thực hiện xét nghiệm vào ngày cách ly thứ năm do nhân viên y tế thực hiện.
Hoặc người cách ly tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Nếu kết quả âm tính thì tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 5 ngày tiếp theo.
Và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên nhiệt xuống thấp.
Trong những ngày này thì một số địa phương ở Bắc Bộ cũng như trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đã xuất hiện băng tuyết ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sản xuất của người dân.
Và làm cho gia súc gia cầm bị chết rét.
Để đảm bảo sức khỏe của người dân cũng như là làm tốt công tác phòng chống rét.
Cho đàn gia súc gia cầm.
Tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo các ban ngành đoàn thể triển khai nhiều giải pháp thiết thực.
Nhằm hạn chế thấp nhất những thiệt hại do rét đậm rét hại gây ra.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV tại tỉnh Yên Bái.
Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh mạnh nhất từ đầu mùa đông năm nay.
Lượng băng tuyết ngày càng dày đặc nên tại bản Chống Páo Sang, xã La Pán Tẩn.
Huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã liên tục cập nhật thông tin về thời tiết.
Và nắm bắt tình hình các hộ dân có gia súc chăn thả trên địa bàn.
Để chỉ đạo nhân dân khẩn trương lùa về tránh bị chết rét trên rừng. Hầu như các hộ dân là hộ nào cũng có trâu bò để che bẫy trang thả như kiểu như là trên rừng. Bản đã tuyên truyền như là các khu hoặc là nhóm hộ.
Thì bản nào có trâu bò để chế bấy trang thải thì bảo các hộ gia đình ra về nhà. Tài sản lớn nhất của gia đình tôi là mấy con bò này.
Vì vậy tôi nghe tin tại đỉnh Chống Páo Sang.
Lần này xuất hiện băng tuyết, tôi đã đi lùa về để nuôi tại nhà tránh bị ảnh hưởng bởi băng tuyết.
Xã La Bán Tẩn, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái có trên 1.500 con gia súc.
Là tài sản lớn của đồng bào nơi đây.
Do đó, nhằm hạn chế thấp nhất những thiệt hại về gia súc trong đợt rét này.
Chính quyền địa phương đã chỉ đạo các ban ngành đoàn thể thường xuyên kiểm tra giả soát.
Các hộ dân chăn thả châu bò tại khu vực xuất hiện băng tuyết này.
Khẩn trương lùa đàn gia súc về nhà nuôi nhốt, giữ ấm và tăng cường thức ăn cho gia súc. Thì ngay từ đầu năm, cán bộ xã đi tuyên truyền đến người dân, đặc biệt là trong từ ngày 17, 18, 19, 20 dưới đồng giới hệ đêm này ấy, thì xã tiếp tục đi kiểm tra đôn đốc cho các hộ có gia súc gia cầm che chắn chuồng trại đảm bảo nuôi nhốt ở nhà. Thứ hai là cũng tập trung đôn đốc cho bà con và có giải pháp cho bà con để rau cọ và rông dạ về ở nhà chăn nuôi. Cho đến 2 ngày nay thì qua kiểm tra.

Theo thông báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Những ngày tới, không khí lạnh sẽ tiếp tục được tăng cường.
Nên người dân, đặc biệt người dân ở vùng cao.
Cần phải thường xuyên theo dõi bản tin dự báo thời tiết.
Và chủ động phòng chống rét cho người già, trẻ nhỏ và đàn gia súc.
Để hạn chế thấp nhất những thiệt hại do đợt rét đậm rét hại gây ra.